Ubnd tỉnh Quảng Ngãi vừa có chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ giải ngân theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời phê bình nghiêm khắc các chủ đầu tư thiếu tinh thần trách nhiệm, thiếu sự phối hợp, giải ngân chậm, có khả năng giải ngân không đạt yêu cầu của tỉnh và chính phủ.
Tính đến ngày 15 tháng 9, tỉnh Quảng Ngãi chỉ mới giải ngân hơn 2.100 tỷ đồng, trong đó nguồn vốn ngân sách địa phương giải ngân 1.373 tỷ đồng.
Bằng 34% kế hoạch vốn tỉnh giao và nguồn vốn ngân sách trung ương giải ngân gần 767 tỷ đồng, bằng 42% kế hoạch.
Bên cạnh nguồn vốn đầu tư công năm 2020 thì nguồn vốn năm 2019 vẫn còn kéo dài sang năm 2020 để thực hiện là 727 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh phê bình các chủ đầu tư thực hiện thiếu tinh thần trách nhiệm, thiếu sự phối hợp, giải ngân chậm, không đạt yêu cầu của tỉnh và chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu các đơn vị chỉ đạo các chủ đầu tư, thủ trưởng các đơn vị được giao vốn.
Có tỷ lệ giải ngân dưới 44% phải nghiêm túc kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Các đơn vị phải cam kết đến ngày 31 tháng 12 giải ngân 100% vốn kéo dài của năm 2019 chuyển sang.
Cố gắng giải ngân tối đa nguồn vốn của năm 2020 trước ngày 31 tháng 1 năm 2021.